Bộ trưởng Trần Quốc Hoàn với công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Công an tỉnh Thái Nguyên khám phá nhiều vụ án hình sự trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo vệ an toàn Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Bát nháo tình trạng nhồi nhét, bắt khách dọc đường của các nhà xe tuyến Huế.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Sáng nay, phiên họp thứ 44 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc tại Hà Nội.
Sau phần khai mạc, các đại biểu đã tiến hành phiên thảo luận xung quanh dự án luật tiếp cận thông tin.
Tại phiên thảo luận, đa số ý kiến đều tán thành với các quy định của dự thảo luật.
Khẳng định dự thảo luật đã được tiếp thu, chỉnh lý để phù hợp với thực tiễn. Luật tiếp cận thông tin thì quan trọng nhất là thông tin.
Đảm bảo tính khả thi trong bối cảnh hiện nay. Thông tin gì thì được tiếp cận.
Nhiều ý kiến đề nghị mở rộng phạm vi thông tin được cung cấp. Thông tin gì thì được hạn chế.
Theo đó, cơ quan nhà nước có trách nhiệm cung cấp thông tin không chỉ do mình tạo ra.
Mà còn cung cấp thông tin do mình nắm giữ trong quá trình thực hiện chức năng nhiệm vụ.
Như vậy sẽ không hạn chế quyền tiếp cận thông tin của người dân.
Thông tin gì thì luật hạn chế. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng cũng nhấn mạnh.
Hệ thống pháp luật hiện nay đã có nhiều pháp lệnh, nghị định quy định về các loại cấp độ thông tin.
Nên đưa những quy định đó vào trong dự thảo.
Hoặc lấy đó làm cơ sở để quy định về quyền tiếp cận thông tin.
Trong phiên thảo luận hôm nay, các đại biểu cũng đã thảo luận xung quanh một số vấn đề.
Trách nhiệm cung cấp thông tin của các cơ quan chức năng, vấn đề bảo mật thông tin.
Chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận xung quanh dự thảo nghị quyết.
Quy định chi tiết một số điều của luật tổ chức chính quyền địa phương. Luật tiếp cận thông tin mà lại không nói rõ là thông tin gì.
Và thông qua nghị quyết về việc công bố ngày bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14.
và đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Chính thức là ngày 22 tháng 5 năm 2000.
Và chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Hội nghị tổng kết công tác an ninh mạng năm 2015.
Và triển khai chương trình công tác năm 2016 của Cục An ninh mạng Bộ Công an. Năm 2016.
Bám sát sự lãnh đạo, chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Công tác đảm bảo an ninh mạng tiếp tục được thúc đẩy, đạt được nhiều kết quả tích cực.
Nhiều tập thể, cá nhân thuộc Cục An ninh mạng được các cấp, ngành khen thưởng.
Cục An ninh mạng vinh dự được Bộ Công an tặng cờ đơn vị dẫn đầu phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Trần Đại Quang nhiệt liệt biểu dương.
Khen ngợi những chiến công, thành tích xuất sắc của cán bộ, chiến sĩ Cục An ninh mạng đã đạt được trong năm qua.
Đồng tình với báo cáo tổng kết tình hình, kết quả công tác năm 2015, chương trình công tác của Cục An ninh mạng năm 2016.
Chỉ đạo một số công tác trọng tâm thực hiện trong thời gian tới.
Bộ trưởng Trần Đại Quang nhấn mạnh việc quán triệt sâu sắc và tổ chức thực hiện nghiêm túc nghị quyết Đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Các nghị quyết, chỉ thị của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ về công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tích cực tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an chỉ đạo xử lý có hiệu quả những vấn đề phức tạp nảy sinh trên lĩnh vực bảo đảm an toàn thông tin.
Bảo đảm tuyệt đối an ninh, an toàn Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14, bầu cử đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ.
Tổ chức sơ kết, đánh giá việc thực hiện quy chế phối hợp bảo đảm an ninh, an toàn thông tin giữa Bộ Công an với các bộ ngành.
Tăng cường quan hệ đối ngoại, hợp tác quốc tế, chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng trong sạch, vững mạnh.
Quan tâm, đào tạo, bồi dưỡng đội ngũ cán bộ, chiến sĩ an ninh mạng có bản lĩnh chính trị vững vàng, có phẩm chất đạo đức, năng lực chuyên môn.
Đáp ứng tốt yêu cầu, nhiệm vụ công tác trong thời kỳ hội nhập quốc tế sâu rộng. Còn vào sáng nay, Công an tỉnh Yên
Hội nghị tổng kết công tác năm 2015 và triển khai kế hoạch công tác công an năm 2016.
Thượng tướng Đặng Văn Hiếu, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an đã đến dự và chỉ đạo hội nghị.
Báo cáo tổng kết công tác năm 2015, Công an tỉnh Yên Bái đã đảm bảo thực hiện đúng tiến độ cũng như các chỉ tiêu công tác đề ra.
Trong đó, quan trọng nhất là thực hiện ba nhiệm vụ trọng tâm, đó là tập trung lực lượng, biện pháp nghiệp vụ.
Để đảm bảo an toàn tuyệt đối các sự kiện lớn, đảm bảo an ninh trật tự.
Tập trung vào các địa bàn giáp ranh giữa các huyện thuộc tỉnh và địa bàn giáp ranh với các tỉnh khác.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thượng tướng Đặng Văn Hiếu ghi nhận và biểu dương những thành tích và kết quả.
Mà lực lượng công an tỉnh Yên Bái đã đạt được trong năm 2018.
Đồng thời nhấn mạnh, năm 2016, Công an tỉnh Yên Bái cần tăng cường công tác nắm tình hình.
Chủ động đấu tranh trấn áp với các loại tội phạm, đảm bảo giữ vững tình hình an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn. Kiên quyết đấu tranh chống lại các quan điểm sai trái, đảm bảo sự đoàn kết.

Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Yên Bái vì đã lập thành tích xuất sắc trong chiến đấu và phục vụ chiến đấu.
Trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho hai cá nhân đã có nhiều thành tích trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Ngoài ra, Bộ Công an và Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân cũng trao tặng cờ thi đua cho các tập thể đã có thành tích xuất sắc.
Trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc đơn vị cấp cơ sở năm 2023.
Nhân chuyến công tác tại Yên Bái, Thứ trưởng Thường trực Đặng Văn Hiếu đã đến dự lễ khánh thành Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ Công an tỉnh Yên Bái.
Và trao tặng 76 xe mô tô cho công an phụ trách các xã đặc biệt khó khăn trên địa bàn tỉnh Yên Bái để phục vụ công tác.
Trong chuyến công tác tại tỉnh Nghệ An, ngày hôm nay các đồng chí Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Phạm Dũng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng lãnh đạo tỉnh Nghệ An đã tổ chức dâng hương dâng hoa lên anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh tại khu di tích Kim Liên.
Thay mặt đoàn, Thứ trưởng Tô Lâm đã dâng lên Chủ tịch Hồ Chí Minh lãng hoa tươi thắm và những nén hương thơm tưởng nhớ công ơn trời biển của người.
Đoàn đại biểu nguyện tiếp tục học tập và làm theo 6 điều Bác Hồ dạy, nỗ lực phấn đấu, đóng góp sức mình trong việc bảo đảm an ninh quốc gia và giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Góp phần xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin cậy giao phó.
Trước đó vào sáng nay, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Nghệ An tổ chức lễ dâng hoa dâng hương tại nhà tưởng niệm Bộ trưởng Trần Quốc Hoàn.
Ở xã Nam Trung, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An nhân dịp kỷ niệm 100 năm ngày sinh đồng chí Trần Quốc Hoàn.
Tham dự buổi lễ có Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Trần Việt Tân, Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Phạm Dũng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Nhân dịp này, thay mặt Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng cũng đã gửi lẵng hoa với dòng chữ.
Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam kính dâng.
Nhằm tưởng nhớ, ôn lại cuộc đời và sự nghiệp hoạt động cách mạng của đồng chí Bộ trưởng Trần Quốc Hoàn.
Đã góp phần quan trọng đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, giáo dục truyền thống cách mạng cho các tầng lớp nhân dân.
Trong không khí trang nghiêm thành kính, đại diện lãnh đạo Bộ Công an tỉnh Nghệ An, con cháu dòng họ Nguyễn Trọng.
Cùng người dân địa phương và các đơn vị địa phương đã thành kính dâng hoa dâng hương trước anh linh của Bộ trưởng Trần Quốc Hoàn.
Nguyện hứa sẽ tiếp tục phát huy truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân, tiếp tục thực hiện lời dạy.
Thức cho dân ngủ yên, gác cho dân vui chơi, lấy sự bình yên của nhân dân làm niềm vui và lẽ sống của mình.
Góp phần xây dựng hình ảnh người công an cách mạng vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Thưa quý vị và các bạn, xác định cách mạng là sự nghiệp của quân chúng thì bảo vệ cách mạng cũng là sự nghiệp của quân chúng.
Trong gần 30 năm phụ trách ngành công an, Bộ trưởng Trần Quốc Hoàn luôn chỉ đạo lực lượng công an xây dựng, vận động.
Và tổ chức các phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tạo thế trận an ninh nhân dân vững chắc, góp phần quan trọng đấu tranh bảo vệ giữ gìn an ninh trật tự.
Là người thân cận làm việc nhiều năm bên đồng chí Trần Quốc Hoàn, đồng chí Nguyễn Thanh, thư ký Bộ trưởng Trần Quốc Hoàn.
Hiểu vì sao khi đồng chí Trần Quốc Hoàn phụ trách ngành công an, đồng chí luôn coi trọng sức mạnh của nhân dân, lực lượng công an phải dựa vào dân, tin dân và gần dân.
Bác Hoàn chính là người xuất thân từ cái hoạt động quần chúng. Là vì khi làm ở Phu thì rồi sau đó về.
Trốn về bên này rồi làm ở những cái công khai, làm báo, rồi sau rồi đi vào học hoạt động trong.
Bác Hoàn có thời kỳ làm công nhân, thế thì vận động trong phong trào công nhân, mà có thời kỳ hoạt động bí mật, mà có thời kỳ hoạt động công khai, bán công khai.
Thế nên xuất phát là chính là người trong phong trào quần chúng.
Ngay từ khi trở thành Giám đốc Nha Công an Trung ương rồi đến Bộ trưởng Bộ Công an đầu tiên.
Đồng chí Trần Quốc Hoàn luôn coi trọng việc xây dựng lực lượng.
Chuyên trách ở cơ sở, đẩy mạnh phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đồng chí coi đó là vấn đề có tính chiến lược trong cuộc đấu tranh chống phản cách mạng và toàn bộ các mặt công tác công an.
Thế và ngay từ những năm 50, tức là cái thời kỳ làm bí thư Hà Nội, thì đồng chí Hoàn đã có viết một cái cuốn sách.
Là cách làm việc cấp ủy. Cách làm việc cấp ủy thì có nhiều vấn đề lắm, nhưng mà trong đó có một vấn đề là xây dựng phong trào thế nào.
Đẩy mạnh phong trào là củng cố phong trào thế nào và những lúc khó khăn thì làm thế nào, phong trào giải quyết những vấn đề gì.
Nếu nói phong trào tức là giáo dục, tuyên truyền, thuyết phục quần chúng làm theo cách mạng, phong trào nghĩa là thế.
Từ những phong trào bảo mật phòng gian với khẩu hiệu 30 trong kháng chiến chống Pháp.
Đến phong trào bảo vệ trị an ngoài xã hội, bảo mật phòng gian trong các cơ quan đơn vị với khẩu hiệu 30, ba chống, ba phòng.
Trong kháng chiến chống Mỹ và phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc từ năm 1976 đến nay.
Với tầm nhìn chiến lược, đồng chí Trần Quốc Hoàn đã vận dụng tài tình, kết hợp chặt chẽ các mặt công tác nghiệp vụ.
Đã phát huy sức mạnh của toàn dân, xây dựng thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Đồng chí Bộ trưởng Trần Quốc Hoàn chúng ta là một trong những đồng chí lãnh đạo bộ rất là quan tâm đến vấn đề này.
Và đã trực tiếp chỉ đạo các cái hoạt động.
Của cái phong trào quần chúng bảo vệ Tổ quốc.
Giành được những thắng lợi rất quan trọng.
Mà trong thời kỳ kháng chiến chống Pháp, chống Mỹ cứu nước ấy.
Chúng ta thấy có những cái điển hình như là Yên Phong, Yên Mô, Ninh Bình.
Đấy là một trong những cái điển hình mà sau này được nhân rộng ra.
Để trở thành những cái phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phải thực sự là người đầy tớ trung thành, hết lòng phục vụ quần chúng nhân dân.
Phải được sự giám sát chặt chẽ, được sự phê bình xây dựng của quần chúng nhân dân.
Những lời dặn dò tâm huyết của đồng chí Trần Quốc Hoàn.
Đối với lực lượng công an nhân dân vẫn còn nguyên giá trị.
Lời căn dặn ấy đã trở thành kim chỉ nam.
Để thế hệ lực lượng công an tiếp nối, phát huy sức mạnh của nhân dân.
Phải thực sự dựa vào dân, vận động và tổ chức nhân dân.
Cùng tham gia bảo vệ an ninh của đất nước.
Điều đó được bắt nguồn từ những phong trào của toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Tại Nghệ An, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội vừa tuyên án tử hình.
Đối với các bị cáo Phan Đình Tuấn, tức Tuấn Lay, sinh năm 1971.
Trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Và Trần Quang Anh Dũng sinh năm 1966.
Trú tại quận 8 thành phố Hồ Chí Minh.
Trong vụ án mua bán trái phép 110 bánh heroin.
Theo cáo trạng, từ cuối tháng 6 đến giữa tháng 7 năm 2014.
Tuấn và Dũng đã ba lần mua bán tổng cộng.
Vào ngày 10 tháng 2 năm 2015, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An.
Đã mở phiên tòa tuyên phạt hai bị cáo trên tử hình.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Sau phiên tòa, Trần Quang Anh Dũng và Phan Đình Tuấn.
Đã có đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Sau đổi thành đơn kháng cáo kêu oan gửi Tòa án nhân dân cấp cao.
Tại phiên phúc thẩm cấp cao, căn cứ vào các tài liệu.
Chứng cứ đã thu thập được và lời khai trong quá trình xét hỏi công khai.
Hội đồng xét xử nhận định có đủ cơ sở khẳng định.
Phan Đình Tuấn và Trần Quang Anh Dũng.
Thực hiện hành vi mua bán tổng cộng 110 bánh heroin.
Do đó hội đồng xét xử bác đơn kháng cáo kêu oan.
Tuyên y án tử hình đối với Phan Đình Tuấn và Trần Quang Anh Dũng.
Công an các tỉnh Điện Biên, Bắc Giang.
Vừa bắt giữ các đối tượng mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thông tin sẽ có trong cụm tin vắn sau đây.
Hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Điện Biên phát hiện đối tượng Vì Văn Nội.
Trú tại huyện Điện Biên có nhiều biểu hiện nghi vấn mua bán trái phép chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra hành chính và khám xét tại chỗ.
Lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ một bánh heroin.
Có trọng lượng khoảng 350 gram.
Để đối tượng giấu kỹ trong người.
Tại cơ quan công an, bước đầu Vì Văn Nội khai nhận.
Đã mua số ma túy trên tại khu vực biên giới.
Khi đang tìm cách tiêu thụ thì bị phát hiện, bắt giữ.
Trong quá trình làm nhiệm vụ tại tỉnh lộ 296.
Thuộc huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Đã phát hiện một đối tượng đang có hành vi tàng trữ.
Vận chuyển mua bán trái phép 250 gam ma túy dạng đá.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận là Tạ Kiên Cường.
Trú tại huyện Hiệp Hòa.
Số ma túy trên được mua tại Trung Quốc.
Mang về huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang tiêu thụ.
Thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Lê Đức Dũng, đối tượng gây ra vụ cướp táo tợn.
Trên địa bàn huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Đã bị lực lượng công an tỉnh Phú Yên bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Dũng khai nhận vào rạng sáng ngày 11 tháng 1.
Đã đột nhập nhà dân, dùng hung khí khống chế, uy hiếp.
Cướp 5 chỉ vàng 14K, một đồng hồ đeo tay, 3 triệu đồng.
Và một xe máy của người dân rồi bỏ trốn.
Đối tượng đã bị công an tỉnh Phú Yên phát hiện bắt giữ.
Khi đang tiêu thụ tài sản.
Hơn 50 vụ phạm pháp hình sự được làm rõ.
Hàng chục ổ nhóm tội phạm và tụ điểm tệ nạn xã hội bị triệt phá.
Đó là kết quả sau gần một tháng thực hiện đợt cao điểm tấn công.
Trấn áp tội phạm của Công an tỉnh Thái Nguyên.
Bảo vệ an toàn Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Bính Thân.
Ghi nhận của nhóm phóng viên thời sự.
Đối tượng này vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Thái Nguyên bắt giữ.
Về hành vi đánh bạc.
Tụ điểm đánh bạc này hoạt động được gần một tháng.
Do Hầu Văn Nhân điều hành.
Qua trinh sát nắm bắt quy luật hoạt động của chúng.
chiều ngày hai mươi hai tháng mười hai năm hai nghìn mười năm
Lực lượng công an đã bất ngờ ập vào.
Bắt quả tang các đối tượng, thu giữ trên sới bạc hơn 20 triệu đồng.
Cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Đây chỉ là một trong 15 tụ điểm đánh bạc.
Bị lực lượng công an triệt xóa.
Từ giữa tháng 12 năm 2015 đến nay.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Công an các đơn vị địa phương trong toàn tỉnh Thái Nguyên.
Đã đồng loạt ra quân.
Tập trung đấu tranh mạnh với các hành vi cướp giật.
Trộm cắp tài sản, buôn bán hàng giả, hàng cấm.
Tội phạm và tệ nạn ma túy, mại dâm.
Giám đốc công an tỉnh đã chỉ đạo.
Xây dựng kế hoạch triển khai.
Huy động tối đa.
Lực lượng, phương tiện.
Thực hiện quyết liệt.
Các biện pháp công tác.
Chủ động phòng ngừa.
Chấn áp các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Hoàn thành các cái chỉ tiêu.
Cơ bản đã đề ra.
Như công tác điều tra khám phá án.
Bắt giữ xử lý các vụ phạm pháp hình sự.
Các vụ buôn bán vận chuyển pháo nổ.
Bắt đối tượng truy nã.
Rồi tuyên truyền xử lý.
Làm giảm cái tai nạn giao thông trên địa bàn.
Qua gần một tháng thực hiện.
Đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Công an các đơn vị địa phương.
Đã đấu tranh làm rõ hơn 50 vụ phạm pháp hình sự.
Đạt tỷ lệ trên 80.
Phát hiện bắt giữ 30 vụ, 36.
Đối tượng phạm tội về ma túy.
Hàng chục vụ sản xuất.
Buôn bán hàng giả, hàng cấm, gian lận thương mại.
Và vi phạm pháp luật về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Trong đó bắt 12 vụ.
Ba đối tượng có hành vi buôn bán.
Vận chuyển, thu giữ gần 350 kg.
Chúng tôi đã chỉ đạo.
Các lực lượng nghiệp vụ, đặc biệt là lực lượng.
Trinh sát của hình sự kinh tế ma túy.
Tập trung tấn công mạnh vào các loại.
Tội phạm, đặc biệt là.
Các tội phạm buôn bán hàng cấm.
Tội phạm trộm cắp tài sản.
Tội phạm cố ý gây thương tích.
Trong dịp Tết Nguyên Đán này.
Trong cái dịp Tết thì trước Tết.
Đã nổi lên một số hoạt động.
Của các đối tượng buôn bán hàng cấm.
Đặc biệt là buôn bán về pháo nổ.
Chúng tôi đã chỉ đạo lực lượng.
Cảnh sát kinh tế rồi các lực lượng khác.
Phối hợp triệt phá các cái điểm.
Các đối tượng buôn bán pháo trái phép.
Với tinh thần chủ động và quyết tâm cao.
Các lực lượng đã sẵn sàng cho mọi phương án.
Nhằm bảo vệ tuyệt đối an toàn.
Đại hội Đảng lần thứ 12.
Và Tết Nguyên đán Bính Thân.
Đảm bảo cho người dân vui Tết đón xuân.
Trong an lành.
Liên quan đến vi phạm tại tòa nhà 8B Lê Trực.
Quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Sở Xây dựng Hà Nội vừa thành lập hội đồng kỷ luật.
Xem xét trách nhiệm và quyết định hình thức kỷ luật.
Đối với cán bộ thanh tra xây dựng liên quan.
Theo thanh tra thành phố Hà Nội.
Trong quá trình xây dựng công trình 8B Lê Trực.
Ở nhiều giai đoạn khác nhau.
Những sai phạm tại công trình có liên quan đến.
Trách nhiệm của các ông Trần Mạnh Quân.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Điện Biên.
Ông Nguyễn Cương Quyết, đội trưởng.
Phạm Hùng Phương, đội phó.
Nguyễn Tiến Dũng, cán bộ đội thanh tra xây dựng quận Ba Đình.
Liên quan đến vụ việc còn có trách nhiệm của ông Nguyễn Quốc Tuấn.
Phó Giám đốc Sở Xây dựng đã nghỉ hưu.
Bà Lê Thị Nhung, trưởng phòng quản lý cấp phép của sở đã nghỉ hưu.
Và ông Lê Văn Đức, chuyên viên phòng quản lý cấp phép Sở Xây dựng. Trước đó, Ủy ban nhân dân quận Ba.
Quận đã ban hành quyết định áp dụng biện pháp cưỡng chế công trình vi phạm trật tự xây dựng tại số 8B Lê Trực. Thưa quý vị, trước phản ánh của nhiều hành khách.
Về tình trạng xe nhồi nhét bắt khách dọc đường.
Trên tuyến Huế Đà Nẵng và ngược lại.
Nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đã có chuyến đi thực tế trên một số chuyến của tuyến này.
Qua đó phát hiện và ghi nhận rất nhiều sai phạm.
Trong hoạt động vận tải của nhiều nhà xe khác nhau.
Khởi hành từ bến xe phía Nam Huế.
Với đủ số người quy định.
Thế nhưng sau một thời gian chạy như rùa bò.
Với vận tốc khoảng 5 đến 10 km.
Thì những cảnh tượng như thế này.
Thì thoảng lại diễn ra.
Chốc chốc lại có một vài hành khách.
Bỗng từ đâu xuất hiện.
Liên tục chen lấn, dồn nhau về phía cuối xe.
Lối đi bắt đầu được xếp kín ghế nhựa.
Và được tận dụng triệt để.
Và đến khi đã đủ số khách ngồi.
Thì tiếp tục xuất hiện những vị khách đứng.
Và thậm chí là cả những người bán hàng rong.
Cũng được lái xe bố trí cho một chỗ đứng riêng.
Để tiện cho việc buôn bán.
Và khi chiếc xe 30 chỗ này.
Nhét đủ 50 người.
thì vé mới được bán cho hành khách.
Và cảnh tượng chen lấn.
Chồm lên nhau mà đi lại được tái hiện.
không có hiện tượng là dừng đón khách
Các đơn vị vận tải có phương tiện chạy tuyến Huế Đà Nẵng.
Chấn chỉnh lại dịch vụ.
Và từ ngày 1 tháng 12 ấy, là xe ra khỏi bến xe phía Nam của Thừa Thiên Huế là không có hiện tượng là dừng đón khách hoặc là chạy chậm, chạy tốc độ rất chậm và xe ra khỏi.
Đúng là Sở Giao thông Vận tải.
Đã họp với 6 đơn vị kinh doanh vận tải xe khách.
Và các quy chế phối hợp của các đơn vị này.
Cũng đã được ra đời.
Cùng với đó là bảng phân công trực kiểm tra chéo.
Giữa các đơn vị vận tải này.
Thế nhưng thực tế thì không giống với những biên bản này quy định.
Tình trạng này vẫn diễn ra ngang nhiên.
Và rầm rộ dọc khu vực đường Hùng Vương.
Và Nguyễn Tất Thành, thành phố Huế.
Đặc biệt là khu vực Cống Bạc.
Này đã trở thành điểm đón khách quen thuộc.
Thậm chí tại đây còn diễn ra tình trạng.
Móc nối giữa lái xe khách và xe ôm.
Dẫn đến tình trạng đi chậm.
Hoặc thậm chí dừng lại chở khách.
để xe ôm đưa đến.
Cái tình trạng này là.
Mình cũng không kiểm soát được.
Có thể người ta tới trễ.
À, người ta vội đi.
Thì người ta có thể chạy theo xe.
Cái việc đó.
Ít nhiều được ảnh hưởng.
với việc đó
với việc đó
Không? Nhưng mà cái này.
Xe ôm chở trên đường thì sao?
Cái đó là rất khó.
Bến xe là có tổ chức những cái cuộc ra quân này.
Sở Giao thông ấy, hoặc ban Sở Giao thông ấy.
Là đã có những cái băng rôn khẩu hiệu.
Để tuyên truyền.
Là người dân ấy là hãy vào bến xe để đi xe.
Theo nhiều hành khách.
Cùng chuyến xe chia sẻ.
Năm nào cũng vậy.
Cứ mỗi dịp như thế này.
Chuyện xe nhồi nhét thêm 10 đến
Không phải là chuyện hiếm.
Thực trạng này đòi hỏi.
Các cơ quan chức năng tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cần sớm có biện pháp can thiệp.
Và nhanh chóng chấn chỉnh.
Xử lý nghiêm những sai phạm trên.
Đáp ứng nhu cầu.
và đảm bảo an toàn cho người dân.
Đi lại trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Thông tin về những sai phạm.
Của một số đơn vị vận tải.
Trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Sẽ được chúng tôi tiếp tục phản ánh.
Trong các bản tin sau.
Xin lưu ý.
Khi phát hiện các vi phạm.
Trong hoạt động vận tải xe khách.
Người dân hãy nhanh chóng báo về.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Thừa Thiên Huế.
qua đường dây nóng năm mươi bốn ba trăm tám mươi hai ba nghìn tám trăm năm mươi sáu
Để có những biện pháp xử lý kịp thời.